Lực lượng chức năng đã cho di rời hơn 200 tàu thuyền đến neo đậu tránh trú bão tại khu vực sông Lý, xã Quảng Trạch, huyện Quảng Xương, đồng thời hướng dẫn cho người dân các biện pháp neo đậu, chống tránh va đập nhằm giảm thiểu đến mức thấp nhất thiệt hại về người và tài sản.
Tại Hà Tĩnh, mưa lớn kèm theo gió lốc đã khiến cho nhiều ngôi nhà bị tốc mái, các khu dân cư vẫn đang bị nước lũ chia cắt.
Trong sáng ngày hôm nay, các địa phương vẫn đang tiếp tục khắc phục những thiệt hại do cơn bão gây ra.
Nhưng do trời mưa nên công tác này cũng gặp nhiều khó khăn.
Sau đêm bão đi qua, ngôi nhà của chị Trần Thị Xuân ở xã Xuân Phổ, huyện Nghi Xuân, tỉnh Hà Tĩnh đã bị tốc mái hoàn toàn.
Toàn bộ dụng cụ sinh hoạt trong nhà đều bị ướt.
Gia đình chị vốn thuộc diện khó khăn của xã, nay lại càng khó khăn hơn.
Con ăn cơm thì gió cụt chuồng, sạt chuồng thì gió xoáy một cái chuột xuống xuống luôn. Toàn bộ huyện Nghi Xuân.
Có 15 ngôi nhà bị tốc mái, hơn 400 hộ dân phải di tán khi bão đổ bộ vào.
Hàng trăm hecta lúa và hoa màu đang bị ngập úng.
Hiện trên địa bàn vẫn đang có mưa nên công tác khắc phục còn gặp nhiều khó khăn.
Toàn bộ các lực lượng đi xuống các địa phương, một là vừa rà soát lại các thiệt hại.
Hai là nắm bắt các thiệt hại của nhân dân để hỗ trợ nhân dân ổn định cuộc sống sớm nhất.
Theo thống kê mới nhất, hiện trên địa bàn Hà Tĩnh có khoảng 600 hộ dân đã bị nước lũ chia cắt.
Nhiều lồng bè cá bị chết do xâm nhập mặn.
Gần 2.000 hecta lúa và hoa màu bị ngập úng.
Công tác tiêu úng đang được tỉnh Hà Tĩnh tập trung triển khai.
Vì nếu như trong 3 ngày tới nước không rút thì toàn bộ diện tích ngập úng coi như bị thiệt hại hoàn toàn. Chúng tôi đã cho kiểm tra tất cả các cái điểm mà cản trở dòng chảy để gây úng ấy, và đặc biệt là các cái cống thì.
Mực nước ở các con sông Hà Tĩnh vẫn đang ở mức cao, người dân không nên chủ quan.
Vì trước khi bão đổ bộ vào.
Trên địa bàn Hà Tĩnh đã có hai người chết do chủ quan trước mưa lũ.
Hiện chính quyền địa phương vẫn đang tiếp tục khắc phục những thiệt hại do mưa bão gây ra.
Nhằm sớm ổn định đời sống cho người dân.
Tiếp tục với những tin tức an ninh trật tự đáng chú ý.
Cơ quan an ninh điều tra Công an tỉnh Phú Thọ vào ngày hôm nay đã tống đạt kết luận điều tra số 829 ANDT.
Gồm 216 trang, chuyển toàn bộ hồ sơ vụ án và bản kết luận điều tra đến Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Phú Thọ.
Truy tố 92 bị can về 7 tội danh bao gồm tổ chức đánh bạc, đánh bạc, mua bán trái phép hóa đơn.
Rửa tiền, đưa hối lộ, sử dụng mạng internet thực hiện hành vi chiếm đoạt tài sản và lợi dụng chức vụ quyền hạn.
Trong khi thi hành công vụ.
Quá trình điều tra, cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Phú Thọ đã khởi tố tổng số 105 bị can về 7 tội danh trên.
Đã tạm đình chỉ điều tra đối với 13 bị can, trong đó truy nã 12 bị can đang bỏ trốn.
Qua điều tra, đến nay đã có đủ căn cứ kết luận.
Xác định đường dây tổ chức đánh bạc, đánh bạc qua game bài Rigvip Tip Club do Phan Xào Nam và Nguyễn Văn Dương cầm đầu.
Gồm 25 đại lý cấp 1, 5.877 đại lý cấp 2 và 42.956.718 tài khoản tham gia đánh bạc.
Số tiền doanh thu tổ chức đánh bạc trực tuyến đã chứng minh được là 9.853 tỷ 227 triệu 342.109 đồng.
Sau khi chi phí trả thưởng cho đối tượng đánh bạc, chi phí quản lý.
Trả lương và nộp thuế của các công ty vận hành là 3.709 tỷ 1.472.839 đồng.
Các cá nhân được hưởng lợi là 4.713 tỷ 202 triệu 833.990 đồng.
Trong đó, Phan Xào Nam hưởng lợi 1.475 tỷ 63 triệu 29.176 đồng.
Nguyễn Văn Dương hưởng lợi 1.655 tỷ 426 triệu 920.746 đồng.
Nhóm Hoàng Thành Trung, Phan Anh Tuấn và Lê Văn Kiên đang trốn truy nã, hưởng lợi 1.574 tỷ 106 triệu 720 nghìn đồng.
Cơ quan điều tra đã tạm giữ kê biên của các bị can và những người có liên quan 1.343 tỷ 135 triệu 460.847 đồng.
Qua điều tra cũng đã có đủ căn cứ đề nghị truy tố Phan Văn Vĩnh và Nguyễn Thanh Hóa, đồng phạm về tội.
Lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Theo khoản 2, điều 356 Bộ luật Hình sự năm 2015. Do tính chất phức tạp của vụ án.
Cơ quan điều tra sẽ tiếp tục điều tra, xử lý theo quy định của pháp luật ở giai đoạn 2 của vụ án.
Đối với các cá nhân, tổ chức có dấu hiệu liên quan đến hành vi tổ chức đánh bạc, đánh bạc, rửa tiền.
Mua bán trái phép hóa đơn, đưa và nhận hối lộ, lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Và các hành vi khác vi phạm pháp luật.
Việc khởi tố điều tra vụ án và tống đạt kết luận điều tra nêu trên thể hiện sự kiên quyết của lực lượng công an nói chung.
Công an tỉnh Phú Thọ nói riêng và sự nghiêm minh của pháp luật trong đấu tranh xử lý tội phạm và các hành vi vi phạm pháp luật.
Hôm nay, Công an thành phố Lạng Sơn cho biết vừa khởi tố vụ án, khởi tố bị can 5 đối tượng về hành vi cố ý gây thương tích.
Vào tháng 5 năm 2018, Trần Thế Toàn đang ngồi uống nước tại quán thì có mâu thuẫn cãi vã với Đặng Nhật Minh.
Sau đó Minh rủ thêm Ngụy Tùng Lâm, Đào Bá Hậu, Đỗ Quang Long cầm theo dao nhọn, gậy gỗ đuổi đánh Toàn.
Khiến Toàn phải vào bệnh viện cấp cứu, tỷ lệ thương tật là 22.
Tiếp đó vào khoảng 13 h ngày 16 tháng 7, trước cổng số 2 Bệnh viện Đa khoa tỉnh.
Tăng Thanh Hường có mâu thuẫn xô xát với ông Phạm Hùng Cường là nhân viên bảo vệ tại bệnh viện.
Hường dùng dao gấp đâm khiến ông Cường bị thương, sau đó Hường đến công an phường Tam Thanh đầu thú.
Cơ quan cảnh sát điều tra.
Công an huyện Mỏ Cày Bắc, tỉnh Bến Tre vừa ra quyết định tạm giữ hình sự đối với Nguyễn Thanh Sang về hành vi cướp tài sản.
Tối ngày 18 tháng 7 năm 2018, Nguyễn Thanh Sang đến quán gội đầu thư giãn.
Tại đây thấy chị Dương Thị Kim Chi là chủ quán có đeo trang sức trên người nên Sang đã dùng dao đe dọa khống chế.
Cướp một sợi dây chuyền và một đôi bông tai trị giá 2,6 chỉ vàng 18K rồi lên xe tẩu thoát.
Quần chúng nhân dân đã vây bắt được đối tượng.
Cùng tang vật giao cho công an huyện Mỏ Cày Bắc xử lý.
Trên địa bàn tỉnh Bạc Liêu liên tiếp xảy ra các vụ trộm cắp tài sản trong các cơ sở thờ tự, gây không ít bức xúc trong quần chúng nhân dân.
Lợi dụng sự sơ hở mất cảnh giác trong việc bảo vệ tài sản của các cơ sở thờ tự này.
Nhiều đối tượng đã lẻn vào các nơi để thực hiện hành vi trộm cắp.
Phản ánh của nhóm phóng viên truyền hình Công an Nhân dân tại Bạc Liêu.
Chùa Hưng Long tọa lạc tại ấp Ninh Hiệp.
Xã Ninh Quới A, huyện Hồng Dân, tỉnh Bạc Liêu vừa bị các đối tượng trộm cắp tài sản ghé thăm.
Theo bà Quách Thị Dễ, phó ban hộ tự của chùa, khoảng 6 giờ sáng ngày 30 tháng 6 năm 2018.
Sau khi thức dậy thì bà phát hiện ngôi chùa bị mất trộm.
Mặc dù các cánh cửa chùa đã được khóa cẩn thận.
Nhưng vẫn bị các đối tượng trộm cắp cậy khóa và lấy đi toàn bộ số tài sản như bộ chân đèn, chuông.
Đây đã là lần thứ tư ngôi chùa này bị mất trộm tài sản.
Chiều bữa nào tôi cũng xuống khóa cửa hết, 6 giờ là khóa, có khi trễ lắm thì cũng 6 giờ rưỡi mà không có tới 6 giờ rưỡi.
Phá rồi là lên cúng thôi.
Rồi bữa đó là tôi đi xuống tôi phá, rồi cái lên lên phá cửa đó rồi lên lên sáng lại đi sớm.
Như tôi đi sớm là tôi gửi đóng tiền điện ở bên huyện á, trễ đó rồi cái tài gửi tiền về.
Là tôi mở cửa đó là tôi thấy cửa này là tôi biết mất đồ hết rồi.
Còn đây là toàn bộ tang vật mà lực lượng công an thu giữ.
Khi đối tượng Huỳnh Tấn Dũng, chú phường Nhà Mát, thành phố Bạc Liêu, tỉnh Bạc Liêu mang đi tiêu thụ.
Tại cơ quan công an, đối tượng Dũng khai nhận để có tiền mua ma túy sử dụng và tiêu xài cá nhân.
Dũng đã đột nhập vào một ngôi chùa trên địa bàn phường Nhà Mát, thành phố Bạc Liêu.
Để lấy trộm các tài sản như các bộ chân đèn, bát hương.
Khoảng 1 giờ, 1 giờ vô rồi dùng cái kìm á, cái kìm ắc chì.
Tôi bẻ hoài, bẻ cửa sổ không đứt rồi bắt đầu tôi qua cửa cái tôi.
Mới bẻ bẻ tôi chung vô tôi lấy mới lấy đem ra.
Lúc đó cũng khoảng 3 giờ.
Theo cơ quan công an, các cơ sở thờ tự bị mất trộm tài sản thường ở các vùng nông thôn.
Không có tường rào bảo vệ kiên cố, ít người trông coi.
Ngoài sự tinh vi của các đối tượng trộm cắp.
Thì tâm lý chủ quan, thiếu cảnh giác của nhà chùa cũng là một trong những nguyên nhân.
Khiến cho tình trạng trộm cắp tài sản trong các cơ sở thờ tự.

Các cơ sở thờ tự cần phải nâng cao ý thức cảnh giác cho việc giữ gìn tài sản.
Đặc biệt là bố trí cái người canh giữ, rồi là bảo quản cái tài sản có giá trị.
Không để những nơi mà dễ nhìn, dễ thấy, dễ lấy.
Thứ hai nữa là cần phải là gia cố lại cái hệ thống hàng rào cửa nẻo.
Cần thiết thì lắp đặt hệ thống camera để giám sát.
Để ngăn chặn tình trạng trộm cắp tài sản trong các cơ sở thờ tự.
Ngoài sự vào cuộc của các ngành chức năng.
Thì các chư tăng trụ trì các chùa cũng cần nâng cao hơn nữa ý thức bảo vệ tài sản.
Khi phát hiện có dấu hiệu khả nghi.
Nên trình báo cho cơ quan chức năng, tránh những hậu quả đáng tiếc có thể xảy ra.
Bản tin tiếp tục với những thông tin về truy nã tội phạm.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Ninh Kiều.
Thành phố Cần Thơ đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Nguyễn Thị Bạch Huệ.
Sinh năm 1966, hộ khẩu thường trú tại 14 trên 203 Nguyễn Thị Minh Khai.
Phường An Lạc, thành phố Cần Thơ về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Cũng phạm tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản và phải nhận quyết định truy nã.
Của cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Cần Thơ là hai đối tượng.
Đối tượng Nguyễn Thống Nhất sinh năm 1977, hộ khẩu thường trú tại ấp Hòa Lộc 2.
Xã Xuân Hòa, huyện Kế Sách, tỉnh Sóc Trăng.
Và đối tượng Nguyễn Trung Hiếu sinh năm 1978, hộ khẩu thường trú tại 9/1.
Đường 30 tháng 4, phường Xuân Khánh, quận Ninh Kiều, thành phố Cần Thơ.
Tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải bị trừng trị và nhận bản án trước vành móng ngựa.
Vì thế quý vị nếu có thông tin về các đối tượng thì hãy báo ngay cho chúng tôi.
Theo số máy đường dây nóng của Cục Cảnh sát truy nã tội phạm Bộ Công an.

Hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che, chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng.
Khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để đảm bảo an toàn.
Đó là điều quý vị cần phải hết sức lưu ý.

phần cuối của bản tin mời quý vị cùng đến với những thông tin về dự báo thời tiết
nhưng rải rác cũng xuất hiện mưa vừa, có nơi mưa to, nên người dân cũng cần đề phòng với gió giật mạnh trong cơn dông. Ban ngày trời có nắng với nền nhiệt độ trưa chiều từ 30 đến 33 độ. Những thông tin về dự báo thời tiết cũng đã khép lại bản tin 113 online cập nhật của chúng tôi ngày hôm nay.
Mời quý vị và các bạn tiếp tục theo dõi những nội dung khác trên truyền hình Công an Nhân dân INTV.